Hiện nay tỉnh Đắk Lắc nói riêng, Tây Nguyên nói chung đang bước vào thời kỳ cao điểm của mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Đây cũng chính là thời điểm các đối tượng gia tăng các hành vi phá rừng, khai thác lâm sản trái phép và lấn chiếm đất đai.
Đây là hiện trường phá rừng tại tiểu khu 18 và 22 thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Chư Phả quản lý.
Nằm trên địa bàn huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Hàng trăm cây rừng lớn đã bị các đối tượng cưa hạ nằm ngổn ngang.
Còn đây là hiện trường vụ khai thác gỗ trái phép xảy ra tại tiểu khu 243 thuộc lâm phần do Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Từ đầu mùa khô năm 2020 đến nay, diện tích rừng ở đây bị phá lên đến gần 30 hectare.
Theo như có một số người dân đi làm về thì người ta nói rằng là cũng có một số đối tượng là đi bằng xe máy.
Rồi là trên xe thì có như thế là dắt theo cưa.
thế còn không
Không biết là cái số đối tượng đó đi vào đây để làm gì hay là cắt ở đây thì không biết.
Nhưng mà cái lượng cây mà bị phá ở đây là do dùng bằng cưa xăng.
Những năm gần đây, tình trạng phá rừng ở các tỉnh Tây Nguyên có chiều hướng gia tăng.
Riêng tại tỉnh Đắk Lắk, năm 2019 và quý 1 năm 2020, lực lượng chức năng phát hiện gần 1.360 vụ.
Tịch thu gần 2.000 mét khối gỗ và xử lý hình sự 23 vụ với 34 bị can.
Chính quyền địa phương, chính quyền cơ sở phải làm tốt công tác.
Vận động tuyên truyền để người dân ý thức nhận thức được.
Và có những biện pháp xử lý mạnh mẽ, quyết liệt.
Đề nghị là các cơ quan, đặc biệt là huyện phải chỉ đạo, công an tỉnh phải chỉ đạo mạnh mẽ.
Quyết liệt vào cuộc để điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm minh các đối tượng này.
Thì mới có thể chấm dứt cơ bản được cái tình trạng xâm hại rừng và khai thác gỗ trái phép.
Bên cạnh việc làm tốt công tác vận động, tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức về công.
Quản lý bảo vệ rừng thì các cấp các ngành chức năng cần có những biện pháp mạnh.
Quyết liệt xử lý nghiêm các tổ chức đơn vị quản lý rừng.
Có như vậy mới ngăn chặn được tình trạng phá rừng ở Tây Nguyên như hiện nay.